Chỉ vì con trẻ mâu thuẫn mà hai gia đình cự cãi, thách thức đánh nhau dẫn tới hỗn chiến khiến một người tử vong.
Công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ vụ việc sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để truy tố bị can.
Lương Duyên Doanh Phương về tội giết người, 7 bị can khác về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo kết luận điều tra, vào chiều ngày 15 tháng 7, con gái của bị can Dung chơi ở công viên.
Có mâu thuẫn với nhóm trẻ là con trai của bị can Phương đang đá bóng ở gần đó.
Sau đó giữa hai người lớn xảy ra mâu thuẫn, bực tức Dung gọi cho Vi rủ thêm 6 người khác tới nhà Phương nhưng không gặp nên ra về.
Sau đó tại sân chơi, Phương gặp lại con của Dung cho nên đã đe dọa cháu bé.
Dung đã kéo sang khoảng 10 người đến trước nhà Phương để giải quyết mâu thuẫn.
Giữa hai bên xảy ra xô xát, hậu quả Tiến bị Phương đâm gây thương tích nặng và tử vong sau đó.
Ba cha con Phương cũng bị thương tích nặng.